Tiếp theo sẽ là một số thông tin đáng chú ý về tình hình thiên tai bão lũ tại Ấn Độ và Đài Loan, Trung Quốc.
Giới chức Ấn Độ thông báo trận lũ quét ở bang Sikkim, đông bắc nước này đã khiến ít nhất 14 người thiệt mạng.
Hơn 100 người khác, trong đó có 22 binh sĩ, đang mất tích và khoảng 22.000 người bị ảnh hưởng.
Mưa lớn bất ngờ tại khu vực hồ Lô Nắp khiến mực nước đập Trung Thang ở thượng nguồn dâng cao.
Buộc cơ quan quản lý phải xả nước xuống hạ nguồn.
Việc này đã gây ra lũ lụt và lũ quét ở hạ nguồn sông Teesta, gần biên giới của Ấn Độ với Nepal và Trung Quốc.
Hiện công tác tìm kiếm cứu nạn đang gặp nhiều khó khăn do mưa lớn, ngập lụt và nước sông chảy xiết.
Lũ quét cũng khiến ít nhất 26 người bị thương và cuốn trôi 11 cây cầu.
Dự báo, mưa lớn sẽ tiếp diễn ở Sikkim và các bang lân cận trong 2 ngày tới.
Có nguy cơ gây lở đất và gián đoạn hoạt động hàng không.
Trong khi đó tại Đài Loan, Trung Quốc, sáng nay bão Koinu đã đổ bộ vào bán đảo Hằng Xuân.
Khiến khoảng 190 người bị thương.
Cơn bão cũng khiến nhiều ngôi nhà bị tốc mái và gây ảnh hưởng đến hoạt động hàng không.
Tại thời điểm đổ bộ, gió tại vùng gần tâm bão mạnh cấp 15, giật cấp 17, gây mưa to đến rất to.
Từ trưa đến đêm nay, nhiều địa phương ở Đài Loan sẽ tiếp tục có gió mạnh, mưa to đến rất to.
Cơ quan khí tượng Trung Quốc dự báo bão Koinu tiếp tục di chuyển về phía Tây với tốc độ 10 đến 15 km trên giờ.
Và sẽ sớm đi qua bờ biển phía nam của đảo Đài Loan.
hướng về vùng biển ven bờ phía đông Quảng Đông với cường độ suy yếu dần.